mô hình dần tạo được lòng tin với người dân thủ đô
tạo được uy tín trong hệ thống khám chữa bệnh của ngành y tế hà nội

Đánh giá là đã áp dụng thành công quy trình khám trọn gói một đơn giá, bệnh nhân không phải trả bất kỳ một chi phí phát sinh nào, tạo nên sự công khai minh bạch trong việc sử dụng.
nhưng đồng thời chúng tôi cũng sẽ làm thêm những cái kỹ thuật mới
mà chúng tôi cùng với giáo sư nước ngoài đưa ra những cái nghiên cứu khoa học
Cũng giảm thiểu gánh nặng kinh tế cho người dân. Khi mà ra nước ngoài thì chất lượng tôi chưa biết, tôi chưa thể kết luận được, nhưng mà cái giá thành thì cao hơn rất nhiều lần. Và chúng tôi tham khảo thì như chẳng hạn ở Singapore cũng với một cái phẫu thuật tương tự như vậy, cắt đại trực tràng thì giá nó phải khoảng gấp 10 lần trung tâm của chúng tôi. Cái chất lượng của phẫu thuật về mặt ung thư học, về mặt kỹ thuật thì đảm bảo tiêu chuẩn của quốc tế, nhưng cái giá thành phù hợp với tiêu chuẩn của người Việt. Tôi nghĩ như vậy là rất tốt cho người bệnh. Giá thì đã được niêm yết và con tôi thì có bảo hiểm. Thực ra là tôi là ở quê thì đã xác định là cho con đi khám thì nó cũng với cái giá dịch vụ cao thì cũng rất là lo lắng. Thế nhưng mà đến đây thì tôi thấy là cũng được áp dụng bảo hiểm và cái đấy là cũng điều mà tôi thấy là có lẽ nhiều bệnh viện không làm được điều đó. Và nhiều bệnh viện tư chắc là khó khó làm được điều đó. Với mô hình khám chữa bệnh nhiều ưu việt, đảm bảo tính công khai minh bạch trong giá thành, mô hình dần tạo được lòng tin với người dân thủ đô, tạo được uy tín trong hệ thống khám chữa bệnh của ngành y tế Hà Nội. Chúng tôi đã có những cái kế hoạch của chúng tôi là làm một cái tầm soát ung thư phổi và chúng tôi làm một cái nữa là một cái tầm soát ung thư vú cũng cho những cái bệnh nhân mà của thủ đô Hà Nội. Nhưng đồng thời chúng tôi cũng sẽ làm thêm những cái kỹ thuật mới mà chúng tôi cùng với giáo sư nước ngoài đưa ra những cái nghiên cứu khoa học, cũng trau dồi chuyên môn cũng như là cho nhân viên đi cập nhật những cái kiến thức mới nhất của trên thế giới.
Sự thành công của mô hình khám chữa bệnh một đơn giá tại Trung tâm Kỹ thuật cao và Tiêu hóa Hà Nội.
Là một nỗ lực đáng ghi nhận của ngành y tế Hà Nội.
Và cũng là tiền đề để Hà Nội phát triển nhân rộng nhiều mô hình tương tự.
Nhằm đẩy mạnh nâng cao chất lượng y tế phục vụ nhân dân.
Thưa quý vị, trong những năm qua, Điện lực Đắk Nông đã ưu tiên tập trung các nguồn lực.
Kết hợp vốn trung ương và địa phương, đầu tư lưới điện quốc gia về các bon làng.
Nhất là nơi vùng sâu, vùng xa của tỉnh.
Vì vậy đến nay Đắk Nông đã đạt 99,57% thôn buôn có điện lưới quốc gia.
Góp phần làm thay đổi bộ mặt các bon làng nơi vùng sâu, vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Trong những ngày gần Tết Mậu Tuất, người dân tại các buôn, làng Đắk Nông nói chung.
Nhất là gần 140 hộ dân tại Bon Mê Ra, xã Quảng Tân, huyện Tuy Đức nói riêng.
Rất phấn khởi khi được đón nhận dòng điện lưới quốc gia.
Bon Mê Ra là địa phương đặc biệt khó khăn, nằm cách xa trung tâm khoảng 40 km.
Đường xá đi lại phức tạp nên việc đầu tư lưới điện gặp nhiều khó khăn.
Trước đây do chưa có điện lưới quốc gia, người dân phải dùng năng lượng mặt trời.
Hoặc tự góp tiền kéo đường điện tạm gây nguy hiểm đến tính mạng.
Đồng thời điện yếu không đáp ứng được nhu cầu sinh hoạt của người dân.
Nhất là việc phục vụ trong sản xuất nông nghiệp.
Năm nay, Điện lực Đắk Nông đầu tư kéo điện lưới quốc gia về tận Bon.
Nên bà con rất phấn khởi, không những tự nguyện hiến đất, chặt bỏ cây trồng khi đường điện đi qua.
Nhiều người dân còn tham gia trực tiếp cùng ngành điện đóng góp ngày công.
Vận động bà con trong thôn hiến đất để dòng điện quốc gia về bon sớm nhất. Cái đường điện mới này là bà con rất phấn khởi. Thứ nhất là về sản xuất, mới ra về sinh hoạt thì sản xuất là nhiều hộ là họ muốn kéo cái điện ba pha về tưới tắm nó dễ dàng hơn, mà nó giảm cái giá thành của xăng dầu với máy móc, là rất phấn khởi trong cái giai đoạn cuối năm này và Tết nhất.
So với những ngày đầu tách tỉnh năm 2004, chỉ có 68% số hộ ở khu vực trung tâm của các huyện và xã.
Trong tỉnh được sử dụng điện lưới quốc gia thì đến nay tỷ lệ hộ dân được dùng điện đạt chín.
Có đến 99,57% số thôn, buôn có điện lưới quốc gia.
Đầu tư trên 350 tỷ đồng thì như vậy thì nó cũng đáp ứng phần rất là lớn cho cái việc mà kéo điện về các vùng sâu vùng xa.
Những khu vực không có điện, nâng cái tỷ lệ hộ có điện lên.
Trong cái thời gian tới thì với cái chủ trương của tỉnh, thứ nhất là xây dựng cái nông thôn mới.
Trong giai đoạn 2016-2020, những cái khu vực mà có cái tiêu chí số 4 về điện không đảm bảo.
Và theo kế hoạch của tỉnh thì công ty điện lực Đắk Nông cũng đã đưa cái chương trình quy hoạch phát triển lưới điện.
Để mà đáp ứng cái tiêu chí số 4 về điện ở những cái xã mà theo kế hoạch là tiêu chí nông thôn mới.
Do cái nghị quyết của tỉnh đề ra.
Việc làm này đã đem lại lợi ích thiết thực cùng với chính quyền địa phương các cấp.
Chăm lo cho cuộc sống người dân, nhất là vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Góp phần cùng với tỉnh Đắk Nông đẩy nhanh tiến độ.
Thực hiện thắng lợi chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới.
Thưa quý vị và các bạn, sáng nay tại Tổng cục Thể dục Thể thao.
Đã diễn ra cuộc bầu chọn vận động viên, huấn luyện viên tiêu biểu.
Vận động viên huấn luyện viên thể thao người khuyết tật xuất sắc toàn quốc năm 2015.
Cuộc bầu chọn vận động viên, huấn luyện viên tiêu biểu, vận động viên, huấn luyện viên thể thao.
Người khuyết tật xuất sắc toàn quốc do Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, Ủy ban Olympic Việt Nam.
Tổng cục Thể dục Thể thao phối hợp tổ chức, báo Thể thao Việt Nam.
Và Ban Tuyên giáo Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh thực hiện.
Được tổ chức đồng loạt vào hôm nay 28 tháng 12 tại hai địa điểm là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Với gần 200 phóng viên tham dự.
Đây là hoạt động truyền thống diễn ra hàng năm nhằm tôn vinh những tài năng của thể thao Việt Nam.
Sau những ngày tập luyện gian khổ và sự nỗ lực cống hiến mang về những thành tích xuất sắc.
Cho thể thao nước nhà trên đấu trường trong nước và quốc tế.
Cuộc bầu chọn năm nay diễn ra ở thời điểm thể thao Việt Nam vừa trải qua một năm.
Với nhiều hoạt động sôi nổi, nhiều thành tích mới được ghi nhận.
Đặc biệt, đoàn thể thao Việt Nam vừa kết thúc SEA Games 29 với 59 huy chương vàng.
Huy chương bạc, 55 huy chương đồng, xếp thứ ba trên bảng tổng sắp huy chương của đại hội.
Dự kiến, kết quả của bình chọn vận động viên, huấn luyện viên tiêu biểu.
Vận động viên, huấn luyện viên thể thao người khuyết tật xuất sắc toàn quốc.
Sẽ được công bố trong những ngày tới.
Trong phần tin quốc tế.
Nga khởi tố hình sự vụ nổ siêu thị tại Saint Petersburg.
Giá rét hoành hành tại nhiều nơi trên thế giới.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ nổ khiến ít nhất 10 người bị thương.
Tại một siêu thị ở thành phố Saint Petersburg của Nga vào đêm qua.
Qua điều tra sơ bộ cho thấy một quả bom tự chế đã gây ra vụ nổ này.
Lực lượng chức năng của Nga đã khởi tố hình sự và xác nhận vụ tấn công.
lịch sử của nga
Có chủ đích giết người.
Qua điều tra, các điều tra viên cho biết một quả bom tự chế có sức công phá.
Tương đương với 200 gram TNT phát nổ tại khu vực để túi xách của khách hàng.
Trong siêu thị Perekrestok, quận Kalininsky.
Các cơ quan chức năng của Nga đã khởi tố vụ án hình sự về tội cố ý giết người.
Trong khi đại diện doanh nghiệp sở hữu siêu thị cho biết sẵn sàng hỗ trợ tối đa.
Cho các nạn nhân.
Ủy ban chống khủng bố quốc gia Nga đang phối hợp hoạt động với các cơ quan an ninh.
Tình trạng khẩn cấp và các lực lượng thực thi pháp luật khác để truy tìm những kẻ tham gia tấn công.
Hiện nay, tình hình tại siêu thị đã hoàn toàn được kiểm soát.
Mười nạn nhân bị thương đã được chuyển đến bệnh viện.
Khoảng 50 người đã được sơ tán khỏi tòa nhà cao tầng có siêu thị trên.
Tổng thống Nga Vladimir Putin vừa chính thức gửi các hồ sơ cần thiết đến Ủy ban bầu cử.
Quốc gia Nga để tái tranh cử thêm nhiệm kỳ lần thứ tư.
Theo các cuộc thăm dò thực hiện tại Nga, Tổng thống Putin khả năng sẽ giành chiến.
Thắng thêm một nhiệm kỳ 6 năm nữa.
Kết quả của một cuộc khảo sát hồi tháng 11 cho thấy tỷ lệ ủng hộ dành cho ông Putin đến 81.
Trong khi con số dành cho chính phủ chỉ là.
Trước đó, Tổng thống Putin tuyên bố ra tái tranh cử nhân dịp kỷ niệm 85 năm ngày thành lập.
Nhà máy ô tô Gorky hồi đầu tháng 12.
Trong cuộc bầu cử vào năm 2018, ông Putin sẽ tham gia với tư cách ứng viên độc lập.
Đảng cầm quyền nước Nga Thống nhất và Đảng nước Nga Công bằng đều tuyên bố sẽ ủng hộ Tổng thống Putin.
Thưa quý vị, thời tiết khắc nghiệt đã ảnh hưởng nghiêm trọng tới cuộc sống của người dân.
Tại một số nước trên thế giới dịp Giáng sinh và năm mới.
Tại khu vực Bắc Mỹ, Mỹ đang chứng kiến tuyết rơi dày kỷ lục.
Trong khi Canada dự báo là sẽ đón những đợt gió lạnh với mức nhiệt thấp tới âm 40 độ C.
Theo cơ quan môi trường Canada, nhiệt độ tại thành phố Toronto là âm 15 độ C.
Trong khi đó, những khu vực lạnh giá nhất có nhiệt độ âm 42 độ C.
Thấp hơn từ 10 đến 20 độ C so với thời.
Điểm này hàng năm. Do đó, lực lượng chức năng Canada cảnh báo tình trạng rét đậm sẽ còn kéo dài.
Đến đầu tháng 1 tại nhiều địa phương, trong đó có hai tỉnh đông dân là Oratino và Quebec.
Tình trạng lạnh giá cũng bao trùm miền Bắc nước Mỹ.
Nhiệt độ âm hàng chục độ C được ghi nhận tại một số thành phố như.
Dulac, Minnesota, Bắc Dakota, khiến một người thiệt mạng.
Bão tuyết đã phủ trắng miền đông bắc nước Mỹ với lượng tuyết rơi kỷ lục dài tới 1,5 mét.
Hiện chính quyền địa phương đã ban bố tình trạng khẩn cấp tại đây.
đợt giá lạnh đột ngột
Giá lạnh đột ngột đã bao trùm và gây tắc nghẽn giao thông trên các tuyến đường quốc lộ.
Tại vùng England của Anh. Một số sân bay nằm ngoài London đã phải hủy và hoãn.
Tình trạng mưa tuyết cũng đã khiến gần 40.000 hộ gia đình Anh sống trong cảnh mất điện.
Cơ quan dự báo thời tiết Anh cũng cho biết tình trạng thời tiết xấu sẽ tiếp tục trong những ngày tới.
Quý vị và các bạn thân mến, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.